Nhân kỷ niệm 70 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Trung Quốc.
Vào chiều ngày 9 tháng 12 tại Bảo tàng Hồ Chí Minh, Hà Nội.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã khai mạc triển lãm ảnh với chủ đề.
Việt Nam tươi đẹp, Trung Quốc tươi đẹp.
Triển lãm ảnh với 100 bức ảnh diễn ra từ ngày 9 tới ngày 15 tháng 12.
Được chia làm hai phần chính.
Quan hệ hữu nghị Việt Nam Trung Quốc với khoảng 40 bức ảnh.
Chủ tịch Hồ Chí Minh với Trung Quốc và lãnh đạo cấp cao hai đảng.
Hai nhà nước thăm và làm việc qua các thời kỳ.
Khoảng 60 bức ảnh do các nhiếp ảnh gia Việt Nam sáng tác tại Trung Quốc.
Các nhiếp ảnh gia Trung Quốc sáng tác tại Việt Nam.
Và một số tác phẩm nhiếp ảnh tiêu biểu miêu tả phong cảnh thiên nhiên tươi đẹp.
Đời sống văn hóa phát triển năng động, thành tiệu cải cách mở cửa của cả hai nước.
Thông qua triển lãm lần này thì ban tổ chức mong muốn giới thiệu đến người xem.
Tình hữu nghị Việt Nam Trung Quốc, mối quan hệ do Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Chủ tịch Mao Trạch Đông cùng các thế hệ lãnh đạo tiền bối dày công vun đắp.
Quan hệ hữu nghị truyền thống đó đã trải qua nhiều thăng trầm để có được ngày hôm nay.